Từ hôm nay ngày 15, ngày 10 tháng 11, 15 giờ ngày hôm nay, mỗi lít xăng tăng 550 đến 660 đồng lên sát 25.000 đồng.
Dầu hỏa và diesel giữ nguyên giá trong khi dầu ma rút giảm.
Theo điều chỉnh giá bán xăng trong nước của Liên Bộ Công Thương Tài chính ngày 10 tháng 11.
Giá xăng E5 RON 92 là 23.660 đồng một lít, tăng 550 đồng.
Ron 95 là 24.990 đồng một lít, tăng 660 đồng.
Với đợt tăng này, giá xăng trong nước đã có đợt tăng thứ năm liên tiếp từ đầu tháng 9 đến nay.
Mỗi lít xăng RON 95 đã đắt thêm gần 3.900 đồng so với cách đây 2 tháng.
Còn E5 RON 92 thêm gần 3.800 đồng.